Thưa quý vị, vào khoảng 2 giờ 50 phút sáng ngày hôm nay, một vụ cháy lớn đã xảy ra tại cửa hàng bán lốp xe.
Tại địa chỉ số 63 phố Nguyễn Hoàng, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Rất may là đã không có thương vong về người.
Nhận được tin báo, công an quận Nam Từ Liêm đã xuất hai xe chữa cháy, một xe chỉ huy.
Phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ xuất hai xe chữa cháy, một xe téc.
Và khoảng 35 cán bộ chiến sĩ đã tham gia chữa cháy.
Đám cháy xuất phát tại cửa hàng lốp ABM với diện tích khoảng 35 m hai.
Sau đó lan sang 6 hộ xung quanh và tác động nhiệt vào mặt sau của một ngôi nhà.
Tại ngõ 20/80 đường Mỹ Đình.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy đã phối hợp với ban chỉ huy quân sự quận, công an phường.
Ủy ban nhân dân phường Mỹ Đình 2 triển khai lực lượng phương tiện theo các hướng để dập tắt đám cháy.
Và đến khoảng 6 giờ cùng ngày thì đám cháy đã được dập tắt hoàn toàn.
Liên quan đến vụ việc một chủ nhà trọ bị nhóm.
Côn đồ kề dao vào cổ và đập phá tài sản vì một mâu thuẫn nhỏ.
Vào tối ngày 26 tháng 4, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương cho biết đã triệu tập nhóm nghi can lên làm việc.
Công an thị xã Bến Cát cho biết đối tượng Bùi Trọng Tình tạm trú tại thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương.
Được xác định là người cầm đầu cùng các đối tượng thực hiện hành vi gây dối trật tự công cộng và hủy hoại tài sản.
Trước đó vào chiều ngày 24 tháng 4, người đàn ông trú tại khu phố An Hòa, phường Hòa Lợi, thị xã Bến Cát.
Dự đám dỗ của một gia đình trong nhà trọ của mình.
Tại đây khi nghe thấy tiếng Tình liên tục lớn tiếng trong quá trình ăn uống nên đã nhắc nhở.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ này mà Tình đã ra về và gọi điện thoại cho 6 đối tượng cầm theo hung khí.
Gây sự dùng hung khí đập phá tài sản và đồ đạc bên trong nhà.
Công an thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vừa thi hành lệnh bắt và khám xét nơi ở của Lê Văn Hùng.
Chú huyện Eak về hai hành vi tham mô tài sản và lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản với tổng số tiền hơn 400 triệu đồng.
Hùng là nhân viên kinh doanh bán sản phẩm phân bón của công ty cổ phần ứng dụng công nghệ sinh học An Thái.
Có trụ sở tại khu công nghiệp Hòa Phú, thành phố Buôn Ma Thuột.
Từ tháng 2 năm 2019 đến tháng 10 năm 2020, Hùng lợi dụng quyền hạn của mình đi thu tiền công nợ.
Của nhiều khách hàng mua phân bón nhưng sau đó chỉ nộp một ít hoặc không nộp về công ty.
Và báo khách hàng vẫn còn công nợ.
Từ đó Hùng đã chiếm đoạt tổng số tiền hơn 260 triệu đồng.
Cũng thời gian trên, Hùng còn dùng thủ đoạn gian dối lập khống nhiều bộ hồ sơ khách mua phân bón.
Rồi chuyển về cho công ty.
Sau khi nhận được hàng, Hùng mang đi bán với tổng số tiền hơn 160 triệu đồng.
Khám xét nơi ở của Hùng, cơ quan công an đã thu giữ nhiều tài liệu, tăng vật có liên quan.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu vừa khởi tố Đặng Đình Nhất, chú huyện Khói Châu.
Về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy, đồng thời tiếp tục củng cố hồ sơ.
Để xử lý hành vi trộm cắp tài sản theo quy định của pháp luật.
Trước đó nhận tin báo về việc ông Đỗ Đình Phốp, chú xã Đông Kết bị kẻ gian trộm cắp một xe mô tô.
Qua điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu xác định Nhất là đối tượng gây án.
Và tiến hành triệu tập đối tượng.
Khám xét đối tượng, cơ quan công an đã phát hiện gần 0,3 gram heroin.
Đối tượng khai nhận thực hiện vụ trộm cắp xe máy, đồng thời khai nhận trước đó đã thực hiện.
Hai vụ trộm cắp xe máy trên địa bàn huyện Khói Châu.
Công an huyện Khói Châu đã thu giữ ba chiếc xe mà đối tượng trộm cắp.
Một đường dây mua bán vận chuyển trái phép ma túy với quy mô và số lượng ma túy lớn nhất từ trước đến nay.
Vừa bị công an tỉnh Hải Dương triệt phá thành công.
Cầm đầu đường dây là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, thường xuyên tàng trữ vũ khí quân dụng.
Sẵn sàng chống trả lực lượng chức năng khi bị bắt giữ.
Khoảng 6 giờ 45 phút ngày 1 tháng 4.
Tại khu vực đường gom cao tốc Hà Nội Hải Phòng, đoạn thuộc địa phận thôn Long Tràng, xã Hoàng Diệu, huyện Gia Lộc.
Tổ công tác công an tỉnh bắt giữ thành công đối tượng Đỗ Tiến Sơn sinh năm 1991.
Hộ khẩu thường trú tại xã Thống Kênh, huyện Gia Lộc.
Khi đối tượng này đang trên đường vận chuyển 12 kg ma túy tổng hợp từ Sơn La về Hải Dương tiêu thụ.
Ngay sau đó, một mũi tấn công khác tiến hành bao vây, bắt giữ đối tượng Phạm Văn Long.
Sinh năm 1990, chú xã Thanh Sơn, huyện Thanh Hà.
Khi đối tượng đang hoạt động trên địa bàn xã Hạ Bi, huyện Kim Bôi, tỉnh Hòa Bình.
Đây là đối tượng cầm đầu đường dây, trực tiếp tiến hành giao dịch mua bán trái phép chất ma túy.
Sơn La, em vào cái nhà anh bạn em đấy, em vào đấy chơi xong rồi là em gọi Sơn lên, Sơn đi lên đến đấy Sơn La thì Sơn cũng vào nhà anh đấy, xong rồi Sơn lấy ma túy về trước, còn em về sau ạ. Khi về đến Hải Dương thì Sơn bị lực lượng công an tỉnh Hải Dương bắt.
Để vận chuyển được lượng ma túy với số lượng lớn về Hải Dương tiêu thụ.
Cũng như duy trì hoạt động của đường dây với mạng lưới chân rết rộng khắp trên địa bàn tỉnh và các tỉnh lân cận.
Các đối tượng đã trang bị vũ khí nóng, dùng các loại phương tiện để ngụy trang.
Phân công vai trò nhiệm vụ chặt chẽ từng mắt xích và dùng nhiều thủ đoạn tinh vi để qua mắt lực lượng chức năng.
Với quyết tâm đấu tranh xử lý triệt để các đường dây, tụ điểm và tội phạm ma túy nhằm làm trong sạch địa bàn.
Góp phần giữ gìn an ninh trật tự. Chỉ sau 7 ngày xác lập chuyên án, bằng sự phối hợp chặt chẽ của phòng cảnh sát hình sự.
Và các đơn vị tham gia, hai đối tượng cộng cán của đường dây đã bị tóm gọn.
Toàn bộ tăng vật liên quan gồm 12 túi ma túy loại ketamin, 5 túi ma túy loại methamphetamine, một túi ma túy MDMA bị thu giữ.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của Long, Sơn và các đối tượng khác có liên quan đến đường dây trên địa bàn thành phố Hải Dương, Bắc Ninh, Hải Phòng.
Lực lượng chức năng thu giữ thêm một số viên nén, túi chất bột màu trắng và một số giấy tờ liên quan đến hoạt động cho vay nặng lãi.
Công an tỉnh Hải Dương đã khởi tố vụ án, khởi tố hai bị can về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đồng thời mở rộng điều tra để xử lý triệt đề các đối tượng theo quy định của pháp luật.
Công an phường Hòa Minh, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng vừa phối hợp với đội cảnh sát kinh tế môi trường, công an quận.
Kiểm tra và bắt quả tang hai xe ô tô tải đang có hành vi mua bán bình khí cười N2O ngay tại địa bàn khu dân cư.
Vào tối qua, tại mặt đường Nguyễn Bính, công an phường Hòa Minh phát hiện hai xe ô tô xuất hiện trong khu dân cư có dấu hiệu bất minh.
Nên đã phối hợp với đội cảnh sát kinh tế môi trường công an quận kiểm tra, phát hiện trên xe ô tô biển kiểm soát 43.
H01620, tài xế đã bỏ chạy có 42 bình chứa khí cười N2O và xe ô tô biển kiểm soát 29H75508 do tài xế Vũ Sĩ Tùng, 36 tuổi.
Chú tỉnh Bắc Ninh điều khiển, có 181 bình chứa khí cười đều là loại 12 kg.
Qua làm việc, tài xế Tùng khai nhận chở số bình khí cười trên từ Đông Anh, Hà Nội vào giao tại Đà Nẵng.
Tất cả đều không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Hiện công an quận Liên Triểu đã lập biên bản thống kê và tạm giữ toàn bộ số bình khí cười để tiếp tục điều tra.
Tòa án nhân dân tỉnh Kiên Giang đã mở phiên tòa xét xử sơ thẩm, tuyên phạt bị cáo Trần Văn Quân.
Sinh năm 1982, chú huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình, 20 năm tù và bị cáo Trần Ngọc Giao.
Sinh năm 2004, chú huyện Rồng Riềng, tỉnh Kiên Giang, 5 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Quân và Giao cùng thuê nhà trọ ở thành phố Rạch Giá, sống chung với nhau như vợ chồng.
Quân là đối tượng nghiện ma túy, nhận thức được việc mua bán ma túy là vi phạm pháp luật.
Nhưng vì hám lợi và có ma túy để thỏa mãn cơn nghiện.
Từ tháng 3 năm 2021 đến khi bị công an bắt giữ vào ngày 29 tháng 4 năm 2021.
Quân đã 12 lần bán ma túy cho các con nghiện trên địa bàn thành phố Rạch Giá.
Với tổng trọng lượng gần 180 gram ma túy tổng hợp, loại ketamin và MDMA.
Còn Trần Ngọc Giao, trong lúc sống chung phát hiện Quân bán ma túy có.

Giao đã mua ma túy của Quân bán lại để kiếm lời.
Giao đã mua ma túy của Quân tổng cộng 9 lần rồi trực tiếp bán lại cho 6 con nghiện khác.
Với trọng lượng hơn 10,3 gam ma túy tổng hợp.
Ngoài lĩnh mức án nêu trên, hội đồng xét xử còn tịch thu số tiền thu lợi bất chính của Quân và Thảo.
gần 25 triệu đồng, bổ sung vào ngân sách nhà nước.
Với hành vi cướp giật tài sản tại một tiệm vàng trên địa bàn.
Nguyễn Văn Hải chú tại phường Phú Hậu, thành phố Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tp Huế khởi tố vụ án, khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Khoảng 7 giờ ngày 21 tháng 4 năm 2022, Nguyễn Văn Hải điều khiển xe mô tô SH1 đến tiệm vàng Minh Đức số 220.
Đường Trần Hưng Đạo, tp Huế để hỏi mua một sợi dây chuyền vàng.
Sau khi chủ cửa hàng đưa dây chuyền vàng 4,6 chỉ cho Hải thì Hải nhanh chóng lên xe tẩu thoát.
Nhận được tin báo của bị hại, công an tp Huế nhanh chóng vào.
Cuộc và đến 20 giờ cùng ngày thì làm rõ và tạm giữ hình sự đối với Hải.
Thưa quý vị và các bạn, khi hoạt động kinh doanh dần được mở cửa quay trở lại sau một thời gian dài phải đóng vì dịch Covid-19.
Niềm vui chưa kịp kéo dài thì hàng chục hộ dân kinh doanh và sinh sống tại khu nhà Tâm Tử Anh.
Ở số 1 đường Mỹ Đình, phường Mỹ Đình 2, quận Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Phải sống trong tình cảnh mở cửa nhưng hàng rào lại chắn án ngữ ngay trước mặt.
Trực tiếp đến việc kinh doanh và đời sống sinh hoạt hàng ngày.
Sau khi có kiến nghị, đến nay thì hàng rào chắn đã được tháo rỡ.
Thế nhưng cách làm kiểu thích thì rào mà không thích thì dỡ của chính quyền địa phương.
Đang khiến cho người dân không khỏi lo lắng.
Người dân tại khu nhà Tâm Từ Anh phải dùng cách này để ra vào chính nơi mình sinh sống và kinh doanh.
Tình cảnh này xảy ra từ ngày 23 tháng 3 năm 2022 khi Ủy ban nhân dân phường Mỹ Đình 2.
cho lập hàng rào quây kín tòa nhà, ảnh hưởng đến đời.

Hỏa hoạn không may xảy ra thì những hàng.
Rào này sẽ gây cản trở hoạt động cứu nạn cứu hộ. Thưa quý vị, hàng rào đã được tháo dỡ, cuộc sống sinh hoạt cũng như hoạt động kinh doanh ở đây đã dần.

là tòa nhà chưa đảm bảo các yêu cầu về phòng chống
Với việc dịch Covid-19 đang dần được kiểm soát, hoạt động du lịch được mở cửa trở lại, dự báo nhu cầu đi lại của người dân trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 năm nay sẽ tăng cao.
Chính vì vậy và hiện các đơn vị vận tải đường bộ, đường sắt và hàng không đã sẵn sàng các phương án về việc đảm bảo an toàn khai thác, chất lượng dịch vụ, đáp ứng nhu cầu đi lại của hành khách trong dịp này.
Về lĩnh vực đường bộ, các công ty vận tải dự kiến sẽ bố trí khoảng 500 đến 900 lượt xe mỗi ngày.
Trong đó, theo dự báo của Cảng hàng không quốc tế Nội Bài, sản lượng vận chuyển nội địa trong dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 dự kiến tăng mạnh với khoảng 400 lượt chuyến bay và khoảng 75.000 lượt khách quốc nội.
Ngành đường sắt cũng cho biết từ ngày 28 tháng 4 đến ngày 4 tháng 5, ngành này sẽ chạy tăng cường gần 50 đoàn tàu khách trên các tuyến.
Nhằm phục vụ thuận lợi cho nhu cầu di chuyển của người dân trong thời gian cao điểm dịp nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 tới đây.
Thành phố Hà Nội và Trung tâm Quản lý Vận tải Hành khách Công cộng đã tổ chức 15.600 lượt xe buýt mỗi ngày, tập trung tăng cường vào các tuyến có điểm đến và đi là các bến xe khách lớn trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Dự báo, nhu cầu hành khách sử dụng vận tải công cộng bằng xe buýt tăng cao hơn so với ngày thường vào trước, trong ngày đầu và ngày cuối cùng của nghỉ lễ.
Tập trung chủ yếu tại các bến xe khách liên tỉnh như Giáp Bát, Mỹ Đình, Gia Lâm, Nước Ngầm, Yên Nghĩa, ga Hà Nội và sân bay Nội Bài.
Thời gian hoạt động của xe buýt sẽ bắt đầu từ 5 h đến 22 h 30 phút với hơn 15.600 lượt xe một ngày.
Các bến xe cũng tập trung giải tỏa khu vực nhà chờ trước cửa bến, tạo luồng thông thoáng cho xe ra vào, người dân lên xuống thuận tiện, nhanh chóng.
Chúng tôi cũng đã phối hợp với các đơn vị buýt là tăng cường các tuyến buýt theo thực tế của hành khách.
Chúng tôi dự kiến tăng 150 đến 200 xe một ngày.
Chúng tôi cũng phối hợp các lực lượng chức năng giải tỏa trên trục đường Giải Phóng.
Và trong bến thì chúng tôi cũng tạo điều kiện để cho hành khách về bến nhanh chóng, thuận tiện, an toàn và giải tỏa xe để làm sao hành khách về bến được nhanh nhất.
Còn ở chiều quay lại thủ đô sau kỳ nghỉ lễ, theo dự kiến lượng khách còn lớn hơn ở chiều đi.
Các bến xe dự báo rất dễ xảy ra tình trạng ùn tắc cục bộ ở cổng các bến xe.
Và bên trong bến, khi rất nhiều đơn vị vận tải đã đăng ký biểu đồ chạy xe tăng từ 200 đến 300% so với ngày thường.
Khả năng rất dễ xảy ra tình trạng ủn tắc cục bộ.
Và phương án giải tỏa hành khách nhanh nhất cũng đã được tính đến.
Về phía công ty thì cũng đã có cái sự đề xuất và cũng đã được đề cập trong kế hoạch, đó là tăng cường vào các cái đầu phương tiện hoạt động trong cái giờ trong đợt cuối của những kỳ 30 tháng 4 và 1 tháng 5.
Để khi lượng hành khách đến.
Trở lại từ sau kỳ nghỉ tăng đột biến tại các bến xe thì có kịp thời các phương tiện vận tải nội đô để vận chuyển chuyển tải người ta vào trong thành phố.
Thì hiện nay thì công tác đó cũng đã được chuẩn bị.
Hiện nay thì theo cái kế hoạch của bên xe buýt thì cái lượng xe buýt vận chuyển trên tại các đầu bến sẽ được tăng lên.
Và dự kiến là bắt đầu từ đầu giờ sáng ngày thứ hai cho đến hết ngày thứ ba là cái lượng khách đi lại đông thì các cái chuyến xe buýt cũng sẽ được bố trí tăng cường vào thời điểm.
Các tuyến xe buýt cũng sẽ được tăng cường đến một số khu vực dự kiến sẽ tập trung đông đảo người dân thủ đô trong dịp nghỉ lễ sắp tới.
Như khu vực quanh các nhà ga tuyến đường sắt Cát Linh Hà Đông, khu vực phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm và các khu vực công viên, địa điểm công cộng tập trung đông người trong dịp này.
Tin an ninh trật tự đáng chú ý.
Giám đốc Trung tâm Quản lý đất đai thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, Trần Thị Vân, sinh năm 1978, vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên khởi tố, bắt bị can để tạm giam về tội thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Cụ thể, trong quá trình thực hiện việc thu thập tài liệu để lập phương án bồi thường hỗ trợ đối với diện tích đất đai bị thu hồi của 48 công nhân nhận giao khoán đất của Công ty Cổ phần Chế biến Nông sản Điện Biên.
Trần Thị Vân đã thiếu trách nhiệm để nhân viên của mình là Nguyễn Thị Khương yêu cầu các công nhân phải trích lại 30% số tiền được đền bù thì mới xin duyệt phương án cho các công nhân được hưởng thụ.
Sau khi phương án đền bù được UBND thành phố Điện Biên Phủ phê duyệt, Nguyễn Thị Khương đã nhận của các công nhân tổng cộng 1 tỷ.
850 triệu đồng. Số tiền trên đối tượng đã tiêu xài cá nhân.
Ngày 17 tháng 12 năm 2021, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Điện Biên Phủ đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt bị can để tạm giam đối với Nguyễn Thị Khương, sinh năm 1965.
Cán bộ hợp đồng của Trung tâm Quản lý đất đai tp Điện Biên Phủ về tội lạm dụng chức vụ quyền hạn chiếm đoạt tài sản.
Công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình vừa điều tra làm.
Rõ đối tượng gây ra nhiều vụ đập vỡ kính xe ô tô để trộm tài sản tại địa bàn thành phố Đồng Hới.
Trước đó, công an thành phố Đồng Hới tiếp nhận tin báo của bị hại là anh Phạm Văn Giang.
Trú tại Hà Nội về việc bị kẻ gian đập cửa kính xe ô tô lấy trộm tài sản khi đang dừng đỗ trong một khách sạn trên địa bàn.
Vào cuộc điều tra, cơ quan công an làm rõ Nguyễn Tấn Khanh sinh năm 2004.
Trú tại thị trấn Đồng Lê, huyện Tuyên Hóa là thủ phạm gây ra vụ việc trên.
Mở rộng điều tra, đối tượng Nguyễn Tấn Khanh khai nhận đã thực hiện vụ đập kính xe ô tô để trộm cắp tài sản khác.
Tại đường Nguyễn Thái Học thuộc phường Nam Lý, thành phố Đồng Hới vào ngày 26 tháng 4, gây thiệt hại tài sản khoảng 5 triệu đồng.
Hiện công an thành phố Đồng Hới đang tạm giữ đối tượng để tiếp tục điều tra mở rộng và xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Liên quan vụ cháy tại nhà máy sợi Vinatech Phú Cường, cụm khu công nghiệp Phú Cường, huyện Định Quán, tỉnh Đồng Nai.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Định Quán phối hợp với phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an tỉnh Đồng Nai đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, điều tra làm rõ nguyên nhân của vụ cháy.
Theo điều tra ban đầu của cơ quan công an, vụ cháy tại nhà máy sợi Vinatex Phú Cường, xã Phú Cường xảy ra vào lúc 20 h 40 phút ngày 25 tháng 4.
Ngay sau khi nhận được tin báo, công an huyện Định Quán đã điều động 30 cán bộ chiến sĩ và một xe chữa cháy đến hiện trường dập lửa.
Tuy nhiên do ngọn lửa cháy lớn, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Công an tỉnh Đồng Nai đã điều động thêm 60 cán bộ chiến sĩ cùng với 6 xe chữa cháy đến hiện trường.
Sau nhiều giờ tích cực chữa cháy, đến 6 giờ 30 phút ngày 26 tháng 4, đám cháy được dập tắt hoàn toàn.
Bước đầu cơ quan công an xác định khoảng 4.000 m2 nhà xưởng đã bị cháy sập cùng với nhiều nguyên liệu thành phẩm, thiết bị máy móc trong xưởng bị cháy, ước thiệt hại nhiều tỷ đồng.